Ngày 12 tháng 1, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm, trao quà Tết cho đồng bào có hoàn cảnh khó khăn ở hai huyện miền núi Đắk Rông và Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, dâng hương, dâng hoa tại khu lưu niệm đồng chí Trần Hữu Dực và di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã trao tặng 200 phần quà Tết cho đồng bào hai huyện Hướng Hóa và Đắk Rông, 1 triệu đồng một suất, tặng 4 huyện Đắk Rông, Hướng Hóa, Hải Lăng, Triệu Phong mỗi huyện 50 triệu đồng, tặng 200 triệu cho quỹ khuyến học của tỉnh Quảng Trị.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Phó Thủ tướng Trần Hữu Dực, chiều ngày 12 tháng 1, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng các thành viên trong đoàn đã đến dâng hương dâng hoa tại khu lưu niệm đồng chí Trần Hữu Dực tại thôn Dương Lệ Đông, xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong.
Cũng trong chiều ngày 12 tháng 1, đồng chí Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác và các đồng chí lãnh đạo tỉnh đã đến dâng hoa dâng hương các anh hùng liệt sĩ tại di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.